Phát hiện có trục trặc về mặt kỹ thuật và đã liên hệ với đơn vị cung cấp thiết bị đến để kiểm tra bảo dưỡng, sửa chữa vào ngày 30 tháng 4. Đến sáng ngày 1 tháng 5, cán bộ kỹ thuật của công ty và kiểm tra vận hành thì nồi hơi phát nổ, gây ra vụ tai nạn lao động đặc biệt nghiêm trọng. Liên quan đến vụ nổ thương tâm, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã ký ban hành công điện số 42 CDTTG ngày 1 tháng 5 năm 2024 về vụ nổ lò hơi tại công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất và thương mại gỗ Bình Minh, ấp Vàm, xã Thiện Tân, huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai.
Công điện gửi Bộ trưởng các bộ Công an, Công thương, Thông tin và Truyền thông, Lao động Thương binh và Xã hội, Chủ tịch UBND các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương, Chủ tịch UBND tỉnh Đồng Nai.
Theo thông tin từ Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Vào khoảng 8 giờ 30 phút ngày 1 tháng 5 năm 2024, xảy ra vụ tai nạn lao động đặc biệt nghiêm trọng tại công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất và thương mại gỗ Bình Minh, ấp Vàm, xã Thiện Tân, huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai, khiến 6 người tử vong và nhiều người bị thương.
Ngay khi nhận được thông tin vụ tai nạn, Thủ tướng Chính phủ gửi lời thăm hỏi ân cần, chia buồn sâu sắc nhất đến gia đình, thân nhân người bị nạn, đồng thời yêu cầu lãnh đạo tỉnh Đồng Nai trực tiếp đến hiện trường để chỉ đạo khắc phục hậu quả, thăm hỏi gia đình các nạn nhân trong vụ tai nạn.
ngay khi nhận được thông tin vụ tai nạn thủ tướng chính phủ gửi lời tham hỏi ân cần chia buồn sâu sắc nhất đến gia đình các nạn nhân trong vụ tai nạn
Bộ Công an chỉ đạo Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với các cơ quan chức năng khẩn trương điều tra, làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm theo quy định pháp luật nếu có.
Bộ Công Thương phối hợp với Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương và đơn vị liên quan chỉ đạo các doanh nghiệp rà soát kỹ quy định, tiêu chuẩn, quy trình sản xuất công nghiệp, vận hành lò hơi, kịp thời khắc phục những tồn tại hạn chế, đảm bảo tuyệt đối an toàn cho người lao động.
Chủ tịch UBND các tỉnh, thành phố chỉ đạo tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra, kịp thời phát hiện xử lý nghiêm trường hợp vi phạm quy định về an toàn lao động trong hoạt động sản xuất công nghiệp trên địa bàn.
Tuyệt đối không để xảy ra trường hợp tương tự.